Để tiếp tục xác minh làm rõ. Đối tượng gây án là Phạm Thị Xuân Hương, 52 tuổi, ở xã Mỹ Hiệp, huyện Phù Mỹ, tỉnh Bình Định, đã có hai tiền án về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Thủ đoạn của Hương là tìm hiểu thông tin về những người có nhu cầu giải quyết thủ tục giấy tờ, rồi tự xưng mình quan hệ tốt với cơ quan chức năng, đề nghị gặp mặt để trao đổi, thương lượng giá cả rồi gây án.
Trong quá trình gặp gỡ, đối tượng chọn mọi cách tiếp cận, trao đổi, nói chuyện để làm quen với nạn nhân.
Sau đó là vẽ ra nhiều cái cảnh để cho đúng cái nhu cầu cần thiết của nạn nhân đang mong muốn.
Sau đó là dụ đối tượng đến khách sạn mời uống cà phê, trong cà phê đó bỏ sẵn thuốc ngủ để cho nạn nhân ngủ và sau đó kiểm tra, khi xác định chắc chắn nạn nhân đã ngủ thì chúng chiếm đoạt tài sản tẩu thoát.
Theo tài liệu điều tra ban đầu, Phạm Thị Xuân Hương đã thực hiện nhiều vụ việc với thủ đoạn tương tự, nhưng người bị hại vì ngại nên không thông báo với cơ quan công an.
Qua vụ việc trên, người dân cần nêu cao tinh thần cảnh giác, tránh nhẹ dạ cả tin để đối tượng xấu có cơ hội thực hiện hành vi phạm tội.